Đây có lẽ là không gian đặc biệt nhất tại Bệnh viện Nhi Đồng 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã hơn 10 tháng qua, tại khoa ung biếu, huyết học, một lớp học mang tên Nét chữ sinh đã ra đời.
Không có tiếng trống vào lớp và không cần bất kỳ âm thanh nào báo hiệu đến giờ học.
Nhưng cứ 17 giờ, thứ tư, thứ sáu và thứ bảy hàng tuần, các bé tự bảo nhau đến lớp.
Trong căn phòng vẻn vẹn 15 m hai, các thầy cô đứng lớp là tình nguyện viên trong câu lạc bộ Nét Chữ Sinh.
Đã mang đến một không khí thật khác so với kim tiêm, ống truyền hàng ngày của các em nhỏ.
Nên là có một cái phòng sinh hoạt, có một cái lớp học như vậy là duy trì được cái gọi là giống như cái phát triển trí tuệ tự nhiên á. Các bé nó có bạn, tới lớp thì có bạn mà, bạn chơi với nhau, rồi duy trì được cái kiến thức mà nó hấp thu vô người, nó không có nhiều nhưng mà nó vẫn giữ được để những bé điều trị duy trì tiếp theo có thể tiếp tục đến hòa nhập với lại cái môi trường học tập ở ngoài.
Các em bệnh nhi ở đây đều mang trong mình căn bệnh hiểm nghèo.
Thời gian điều trị tại bệnh viện ngắn nhất cũng vài tháng cho đến một năm.
Ước mong giản đơn là được lớn lên khỏe mạnh, được vui chơi, được học hành như các bạn đồng trang lứa.
Nhưng với những em nhỏ này thì quả thực quá xa vời.
Nên bệnh viện đã dành phòng sinh hoạt bệnh nhân kết hợp cùng câu lạc bộ Nét Chữ Sinh mở lớp học cho các em. Nếu mà nói học tiếp thu thì có lẽ mấy bé sẽ bị chậm hơn so với những bé bình thường.
Do là tình trạng sức khỏe không ổn định cho nên các bé có thể một buổi này tham gia được, buổi sau thì lại không.
Cho nên truyền thuốc rồi phải đi mổ, rồi truyền dịch, cho nên mọi thứ đối với bé học hành cũng rất là khó khăn.
Kinh phí ban đầu thì là do bản thân và một cái nhóm bạn bè thân hữu hỗ trợ cho tôi.
Nhưng mà sau này thì tôi có làm trên fanpage, trên Facebook một cái trang.
Là trang Nhóc Già Home Cook, là trang đó kinh doanh những sản phẩm thực phẩm sẵn, thực phẩm chế biến sẵn.
Thì cái trang đó, kinh phí mà thu lợi từ cái trang đó dành để duy trì lớp học.
Những gương mặt xanh xao, nhợt nhạt vì bệnh tật.
Nhưng không lúc nào các em thiếu đi nụ cười lạc quan và niềm tin sớm được quay về cuộc sống bình thường, được cắp sách đến trường.
Sự ham học, nghị lực ấy đã âm thầm truyền đi nguồn cảm hứng sống cho chính các thành viên trong câu lạc bộ Nét Chữ Sinh.
Thư nhi nó thực chất nó phải luôn luôn bao phủ hai mảng, đó là điều trị chuyên môn và điều trị tâm lý.
Nhưng thực ra về mặt trong nội bộ bệnh viện, về mặt y khoa không thì mình chưa trùm được mảng này rất là nhiều.
Thì công tác này cũng chiếm rất là nhiều thời gian và một lực lượng nhân viên rất là nhiều.
Mà bệnh viện và y tế không là mình chưa thể nào hỗ trợ cho các bé toàn phần được.
Thì các cô chú ở trong nhóm này đã mang tới cái đời sống tinh thần này cho em bé rất là nhiều.
Để bản thân mỗi đứa trẻ nó cảm được cái cảm.
Giác bình thường của cuộc sống của nó.
Ở mô hình này mà phát triển rộng hơn nữa, không phải chỉ riêng khoa này, những khoa khác.
Kể cả khoa thận thì sắp tới thì mình cũng sẽ dự định là sẽ liên đới với khoa thận để giúp hỗ trợ các bé bên đó.
Nơi con chữ được ươm mầm trong nghịch cảnh đã tiếp thêm nghị lực cho những bệnh nhi ung thư vui sống và vươn lên.
Thắp lên niềm hy vọng, trở thành nguồn sẻ chia động viên cho các phụ huynh có con không may mắc bệnh đang điều trị tại đây. Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí